Sau 2 tuần thực hiện cách ly xã hội, hôm nay 11 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản về việc.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tất cả các cơ quan tổ chức và đoàn thể người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tiếp tục thực hiện chỉ thị số 16.
Bắt đầu từ giờ ngày 12 tháng 8 đến khi có thông báo mới, địa bàn huyện Hòa Vang thực hiện từ 13 h ngày 11 tháng 8.
Công văn cũng yêu cầu kiện toàn hoạt động của các tổ covid cộng đồng, thực hiện hiệu quả việc giám sát.
Nhắc nhở từng hộ gia đình thực hiện phòng chống dịch, xử phạt các hành vi vi phạm các quy định cách ly xã hội.
Cùng với đó thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch tại các cơ sở y tế, bệnh viện dã chiến.
Bảo vệ tốt nhất cho đội ngũ cán bộ y tế và người dân.